Hôm qua, Công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự 4 đối tượng.
Hồ Tiểu Đông, Nguyễn Thành Công, Lê Khánh Duy và Nguyễn Quốc Huy.
Cùng ngụ huyện Tân Biên về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó do có xảy ra mâu thuẫn với một người tên là Huy.
Nên đêm ngày 23 tháng 11 năm 2022, nhóm của Phạm Phú Khánh cùng với 6 đối tượng.
Đã rủ nhau đi tìm Huy để đánh trả thù nhưng không gặp.
Trên đường đi, nhóm của Khánh liên tiếp gây mâu thuẫn, dùng dao, súng bắn đạn nhựa đuổi đánh nhiều người.
Trong đó có anh Trương Văn Đông bị chém gần đứt lìa cổ tay phải.
Công an huyện Tân Biên đã bắt khẩn cấp các đối tượng Khánh, Đông, Công, Duy và Huy.
Về hành vi cố ý gây thương tích, nhưng đối tượng Khánh đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Riêng Vũ Phước Thành và Nguyễn Văn Trọng do còn nhỏ tuổi nên được cho tại ngoại.
Hiện công an huyện Tân Biên đang truy tìm và kêu gọi đối tượng Khánh đến cơ quan công an đầu thú.
Để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.